Tại Thái Nguyên, thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề.
Với 150 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí Phạm Bình Minh ghi nhận, tiếp thu những ý kiến, kiến nghị của cử tri Công an tỉnh Thái Nguyên.
Gửi đến Chính phủ, Quốc hội về việc cử tri nêu có một số đại biểu Quốc hội phát ngôn.
Còn chưa chính xác tại một số kỳ họp đại biểu Quốc hội.
Đồng chí Phạm Bình Minh cho biết mỗi đại biểu Quốc hội có quyền được phát biểu.
Chất vấn tại kỳ họp phải tự chịu trách nhiệm về tính chính xác của thông tin mình đưa ra.